Bộ Y tế đã tổ chức lễ khánh thành khu khám bệnh thuộc dự án Bệnh viện Bạch Mai và Bệnh viện Việt Đức cơ sở 2.
Tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam. Hai công trình này được kỳ vọng là sẽ giảm quá tải cho các bệnh viện tuyến trung ương.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã ghi nhận biểu dương sự nỗ lực, cố gắng của Bộ Y tế.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Xây dựng, chủ đầu tư và các nhà thầu, các đơn vị liên quan.
Cùng Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Hà Nam đã đồng hành cùng Bộ Y tế để từng bước hoàn thành các hạng mục của công trình.
Theo Phó Thủ tướng, một bệnh viện đưa vào sử dụng, ngoài cơ sở vật chất và trang thiết bị.
Thì yếu tố con người ở đây là các thầy thuốc phải có một quá trình phối hợp chặt chẽ.
Vì vậy hai bệnh viện cần phải nỗ lực tiếp tục làm tốt nhiệm vụ.
Bệnh viện Bạch Mai cơ sở 2 với quy mô 1.000 giường bệnh nội trú và đáp ứng khoảng 5.000 lượt người khám bệnh mỗi ngày.
Với tổng diện tích sàn được xây dựng trên 123.000 m hai.
Bệnh viện Việt Đức cơ sở 2 với 1.000 giường bệnh và đáp ứng khoảng 3.500 lượt khám mỗi ngày.
Có tổng diện tích sàn xây dựng trên 125.000 m hai.
Đây là hai công trình bệnh viện hiện đại được xây dựng theo hướng tiếp cận mới, thân thiện với bệnh nhân.
Tạo sự tiện nghi và tác động tích cực đến thời gian phục hồi của người bệnh.
Đồng thời cũng tạo môi trường làm việc tốt cho nhân viên y tế.